Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Sáng nay, Cục Hải quan tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị đối thoại với các doanh nghiệp.
Để lắng nghe ý kiến và tìm hướng giải quyết phù hợp, thúc đẩy cho hoạt động xuất nhập khẩu.
Từ đầu năm đến nay đã có 422 doanh nghiệp đã tham gia xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu của Lào Cai.
Tăng 22 doanh nghiệp so với cùng kỳ.
Kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 1.391 triệu đô la Mỹ, thu nộp ngân sách nhà nước đạt 1.493 tỷ đồng.
Tại buổi đối thoại, Cục Hải quan tỉnh Lào Cai đã lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp về những vấn đề.
Như việc giảm các thủ tục hành chính không cần thiết, nâng cao hiệu quả của hệ thống thông quan điện tử, hoàn thiện các chính sách biên mậu.
Với mỗi ý kiến, các đại biểu đã cùng thảo luận và đưa ra hướng giải quyết phù hợp để các doanh nghiệp có thể yên tâm hoạt động xuất nhập khẩu.
Nhân dịp này, Cục Hải quan Lào Cai cũng đã ký kết hợp tác với Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh để cùng nhau thực hiện tốt các quy định của pháp luật liên quan đến hàng hóa xuất nhập khẩu.